Tối ngày 5 tháng 7 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã đến thành phố Mainz, thủ phủ bang Rheinland-Pfalz, bắt đầu chuyến thăm Cộng hòa Liên bang Đức nhân dịp dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại Hamburg của Đức.
Tại đây, Thủ tướng đã có cuộc làm việc với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Đức kiêm Thủ hiến bang Rheinland-Pfalz, bà Malu Dreyer.
Tại cuộc làm việc, hai bên đánh giá quan hệ giữa Quốc hội hai nước trong thời gian qua không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng đề nghị Quốc hội Đức ủng hộ việc thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Đức Việt nhằm tăng cường hơn nữa tình hữu nghị và sự hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Nhất là trong các lĩnh vực lập pháp, giám sát, mong muốn Quốc hội Đức ủng hộ và khuyến khích các doanh nghiệp Đức đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Với tư cách là thủ hiến bang Rheinland-Pfalz, bà Mahler Dreyer.
Mong muốn qua chuyến thăm, Việt Nam và bang Rheinland Pfalz có thể mở ra những cơ hội hợp tác mới trong các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đánh giá cao sự phát triển năng động của bang nói chung cũng như các ngành kinh tế thế mạnh của bang Rheinland-Pfalz như du lịch, công nghệ thông tin, công nghiệp hóa chất và sản xuất rượu vang.
Thủ tướng đề nghị chính quyền bang quan tâm thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực mà bang Rheinland-Pfalz có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu.
Chiều ngày 5 tháng 7, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Phó Thủ hiến, Bộ trưởng Kinh tế, Giao thông và Nông nghiệp bang Rheinland-Pfalz, ông Volker Wissing.
Tham dự buổi làm việc còn có một số doanh nghiệp hàng đầu của Đức trong các lĩnh vực dược phẩm, hóa chất và xây dựng.
Hai bên đã trao đổi về một số biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và bang Rheinland-Pfalz trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp Đức thể hiện rất quan tâm xúc tiến hợp tác.
làm ăn với Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định hợp tác kinh tế là trụ cột của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Và cho rằng còn rất nhiều tiềm năng để phát triển mạnh mẽ quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định Chính phủ Việt Nam hoan nghênh và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Tập đoàn lớn của Đức vào làm ăn kinh doanh tại Việt Nam, góp phần tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.